Doanh thu 9 tháng năm 2019 của TKV đạt hơn 98 tỷ đồng.
Đó là thông tin được đưa ra trong chương trình sơ kết quý 3 và triển khai nhiệm vụ quý 4 năm 2019.
Của Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV diễn ra ngày hôm qua tại thành phố Hạ Long.
Theo báo cáo của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV, hết tháng 9 năm 2019.
Tkv đã sản xuất hơn 30 triệu tấn than nguyên khai, đạt hơn 75% kế hoạch năm.
Tăng 2,3 triệu tấn so với cùng kỳ.
Doanh thu 9 tháng của TKV ước đạt hơn 98.000 tỷ đồng.
Năm 2019, TKV đặt mục tiêu sản xuất 40 triệu tấn than nguyên khai.
Than tiêu thụ 42 triệu tấn, tăng 4 triệu tấn so với năm 2018.
Bằng việc chủ động điều hành giữa sản xuất và tiêu thụ bám sát nhu cầu thị trường.
Chuẩn bị đủ điện khai thác, kết quả sản xuất kinh doanh của TKV từ đầu năm đến nay đều hoàn thành.
Và hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Theo tổng hợp báo cáo chính phủ của Bộ Công Thương, 9 tháng năm 2019.
Tốc độ tăng trưởng của TKV đạt 14%, cao nhất khối ngành công nghiệp của Việt Nam.